Các đại biểu sẽ tiếp tục cho ý kiến vào dự thảo luật trong 2 ngày, ngày 12 và ngày 20 tháng 1. Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương đã cảnh báo về phương thức huy động vốn kiểu đa cấp của dự án Hoàng gia.
Dự án Hoàng Gia có dấu hiệu thực hiện huy động vốn theo hình thức đa cấp thông qua dịch vụ gọi là giải pháp tiêu dùng hoàn vốn với nhiều gói đầu tư.
Việc đăng ký và hoạt động đầu tư được thực hiện qua website duanhoanggia.com.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng xác nhận cho đến nay chưa có tên đơn vị tổ chức nào có tên trong tên công ty trách nhiệm hiệu hạn đầu tư thương mại dự án Hoàng gia.
Được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Do đó, để tránh rủi ro, Cục khuyến cáo người dân tìm hiểu kỹ thông tin, cân nhắc việc tham gia hoạt động đầu tư huy động vốn theo hình thức đa cấp trái phép của các công ty này.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện bắt hai đối tượng có hành vi mua bán pháo trái phép, tăng vật thu giữ gần 400 kg pháo.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Tiến Quốc, chú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Nguyễn Văn Tường trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Tiến Quốc khai nhận đã dùng phương tiện xe ô tô vào tỉnh Quảng Trị mua số pháo trên mang ra Quảng Bình bán lại cho Nguyễn Văn Tường để kiếm tiền.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Hiện 1 kg cá tra nguyên liệu loại 1 thì có giá là 35.500 cho tới 36.000 đồng. Đây là giá cao nhất từ trước cho đến nay.
với mức giá hiện tại thì giá cao nhất là ba mươi năm năm trăm linh ba mươi sáu đồng
Cao hơn khoảng 3 đồng một kg so với tháng 9, người nuôi lãi từ 7 đến 10 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, giá cá tra nguyên liệu tăng do nguồn cung cá giống khan hiếm.
Việc trữ lượng cá nguyên liệu đang ở mức khá thấp và nhu cầu thu mua cá nguyên liệu sản xuất cho xuất khẩu sang thị trường Mỹ và EU lại tăng.
nguyễn văn tường chú tài huyện bố trạch tỉnh quảng bình
Ninh Bình đang trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn ở khu vực phía Bắc, thu hút đông đảo khách du lịch, đặc biệt là quần thể du lịch Bái Đính Tràng An.
Nhận thấy nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch thì nhiều hộ dân ở quanh vùng này đã phát triển các dịch vụ homestay, tạo ra những nét mới trong du lịch của vùng đất Cố đô.
Chỉ cách chùa Bái Đính hơn 200 mét. Khu homestay này của gia đình chị Nguyễn Thu Hương thường xuyên kín phòng vào đầu năm cũng như các dịp cuối tuần.
Mặc dù mới đi vào hoạt động được hơn một năm nay.
Theo chị Hương, lý do gia đình chị lựa chọn mô hình này vì nhận thấy xu hướng mới, ưa thích trải nghiệm của du khách.
Thường thường là khách đến với khu tâm linh chùa Bái Đính và thường gắn liền với các ngày lễ đầu năm.
Người ta thường đi du xuân và thường lựa chọn các cái khu nhà nghỉ homestay như là khu nhà nghỉ của nhà mình đấy.
Thì thường thường người ta muốn có một cái không khí trong lành.
Và được gần gũi với một không khí của một gia đình ấy.
Thưa quý vị và các bạn, những homestay ở đây được người dân xây dựng hết sức gần gũi với thiên nhiên và mang đậm màu sắc của vùng nông thôn.
Dễ dàng tạo ra cảm giác thoải mái và thư giãn khi đến với vùng đất.
Này. Dịch vụ homestay ở đây đã đáp ứng đa dạng nhu cầu của du khách như phòng đôi, phòng tập thể hay cho.

dịch vụ homestay ở đây đã đáp ứng đa dạng nhu cầu của du khách như phòng tập thể hay cho thuê nguyên căn nhà với nhóm du lịch đồng người
Kết hợp đó là dạy thêm các bước nấu xà phòng cho khách. Hầu hết thì khách hàng đến đây đều có những.

dịch vụ homestay ở đây đã đáp ứng đa dạng nhu cầu của du khách như phòng tập thể hay cho thuê nguyên căn nhà với nhóm du lịch đồng người
dịch vụ homestay ở đây đã đáp ứng đa dạng nhu cầu của du khách như phòng tập thể hay cho thuê nguyên căn nhà với nhóm du lịch đồng người
Mọi thứ đều rất tuyệt vời, phong cảnh ở đây rất đẹp và con người thì thân thiện.
Ở homestay mà chúng tôi đang ở, mọi người đều nhiệt tình và chủ nhà nấu ăn rất là ngon.
Tôi đã có những trải nghiệm du lịch tuyệt vời ở đây và rất hài lòng.
Đúng vậy, mọi thứ rất tốt. Chúng tôi ở đây 3 ngày và sẽ tiếp tục chuyến du lịch ở Việt Nam.
Homestay mà chúng tôi ở rất ổn, nhất là đồ ăn ngon và các bạn ở đây thì rất thân thiện.
Thưa quý vị và các bạn, công nghiệp hỗ trợ ngành sản xuất ô tô có vai trò quan trọng không chỉ đối với công nghiệp ô tô mà còn phản ánh năng lực hồi sinh của nền kinh tế, góp phần tăng giá trị sản phẩm nội địa cũng như sức cạnh tranh của nền công nghiệp quốc gia.
Tuy nhiên thì nếu nhìn vào thực tế thì có thể thấy là đã qua hơn 10 năm kể từ khi manh nha hình thành.
Thì cho đến nay ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô Việt Nam vẫn chưa tìm được lối ra.
Và hãy cùng tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này trong góc nhìn ngay sau đây.
Năm 2018, cả nước mới chỉ có khoảng 300 doanh nghiệp thuộc ngành công nghiệp hỗ trợ sản xuất ô tô.
Bình quân mỗi doanh nghiệp lắp ráp ô tô tại Việt Nam có chưa đến 2 nhà sản xuất linh kiện phụ trợ cho mình.
Con số trên thấp hơn rất nhiều so với 385.
Doanh nghiệp ở Malaysia và 2.500 doanh nghiệp ở Thái Lan về sản xuất linh kiện phụ tùng ô tô.
Khó khăn thì nó rất nhiều.
Cái khó khăn lớn nhất là cái nguồn vốn của mình.
Các doanh nghiệp Việt Nam nhỏ thì là thường cái nguồn vốn nó khó khăn.
Thì câu chuyện đấy thì cũng khó nói.
Chính phủ Việt Nam cũng có nhiều cái nghị định chính sách.
Tuy nhiên là hiện nay nó cũng chưa tới được cho cái công nghiệp hỗ trợ.
Việt Nam chưa đạt được tiêu chí của ngành sản xuất ô tô.
Thực sự, sản xuất nhỏ lẻ, thiếu sự liên kết.
Bên cạnh đó thì chất lượng sản phẩm phụ tùng linh kiện ô tô cung cấp trên thị trường vẫn còn kém.
Chưa đáp ứng được yêu cầu, thiếu sự đa dạng.
Trong khi giá thành vẫn đang ở mức cao.
Ô tô Việt Nam ý, mặc dầu đã qua hai cái chiến lược phát triển về ô tô Việt Nam là cái chiến lược 2000.
Thì phải nói coi như hoàn toàn chúng ta không thành công, hay nói một cách khác là chúng ta đã thất bại.
Thì tiếp đến thì sau cái chiến lược phát triển ô tô.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt là chiến lược phát triển ngành ô tô.
Nhưng mà với cái chiến lược đó thì đến nay thì cái ngành ô tô Việt Nam phải nói thẳng ra là nó dậm chân tại chỗ.
Hay nói một cách khác là người ta dùng một hình ảnh là nó không lớn.
Có nghĩa là không lớn.
Nó vẫn đứng yên.
Thưa quý vị, công nghiệp hỗ trợ ngành sản xuất lắp ráp ô tô ở Việt Nam mới chỉ sản xuất được một số nhóm linh kiện phụ tùng ở mức độ đơn giản.
Như là khung gầm xe.
Bộ tản nhiệt hay là dây phanh.
Hơn nữa thì tỷ lệ nội địa hóa ngành ô tô tại Việt Nam đối với xe cá nhân 9 chỗ đạt bình quân thấp với khoảng từ 7 cho tới 10%.
Trong đó Thaco đạt từ 15 đến 18%, Toyota Việt Nam đạt 37.
Đối với riêng dòng xe Innova thì thấp hơn với mục tiêu đề ra.
Điều này thì ít nhiều đã ảnh hưởng đến chi phí sản xuất ô tô tại Việt Nam, cao gần 20% so với các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Khiến cho giá bán ô tô trong nước khó cạnh tranh với ô tô nhập khẩu.
Chiếc từ ASEAN. Nhìn vào thực tế trên thì rõ ràng thì đây lại là một câu chuyện buồn của ngành công nghiệp phụ trợ ô tô hiện nay.
Thực tế, thị trường ô tô tại Việt Nam chưa có sự ổn định về chính sách khiến các nhà đầu tư còn do dự.
Thêm vào đó, sản xuất nội địa còn thấp.
Chính những điều này đã dẫn đến ngành công nghiệp ô tô hiện nay của Việt Nam rơi vào khó khăn.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp chưa tạo được sự hợp tác liên kết và chuyên môn hóa trong sản xuất.
Lắp ráp ô tô cũng như sản xuất phụ tùng linh kiện.
Và hiện nay, ngành công nghiệp dịch vụ hỗ trợ ô tô đang có rất nhiều việc phải làm để có được sự phát triển.
Thành công trong sản xuất xe hơi không chỉ dừng lại ở chính nội tại một nhà sản xuất.
Mà phải là sự phối hợp nhuần nhuyễn, chặt chẽ của cả một mạng lưới công nghiệp phụ trợ hoàn hảo.
Bên cạnh sự hỗ trợ về chính sách từ chính phủ, bản thân doanh nghiệp trong ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô.
Cần có sự đổi mới, đầu tư hướng tới tự động hóa, tăng cường tiềm lực khoa học công nghệ.
Và phải chủ động hơn trong việc tìm kiếm khách hàng.
Tôi cho rằng chúng ta cũng không quan tâm đúng mức về mặt công nghệ.
Do đó thì cái câu chuyện gia công lắp ráp của chúng ta và cái phần giá trị gia tăng của chúng ta không đạt được.
Như cái chiến lược trước đó thì tôi cho rằng trong cái nội dung chiến lược mới chúng ta cũng phải có.
Cái vấn đề thứ ba của câu chuyện nó liên quan đến phía cầu, đó là tôi cho rằng trong cái thời gian vừa qua.
Thì dường như các cái cơ chế chính sách chúng ta nó không đồng hướng với cái câu chuyện phát triển chiến lược ô tô.
Đó là câu chuyện chúng ta cũng không xác định được rằng việc chúng ta lôi kéo các nhà sản xuất vào.
Thì chúng ta sẽ tham gia như thế nào?
Vào cái chuỗi sản xuất trên toàn cầu, đặc biệt là đối với những cái sản phẩm như ô tô.
Tức là nó cần rất nhiều các cái linh kiện chi tiết khác nhau.
Và kéo theo đó tức là chúng ta thiếu một cái chiến lược về xuất khẩu các sản phẩm ô tô có hay không.
Thì tôi cho rằng cho đến nay chúng ta cũng không trả lời được.
Mà cái ví dụ mà rõ ràng nhất tôi cho rằng chúng ta có thể hoàn toàn học hỏi kinh nghiệm.
Đó là cái trường hợp lắp ráp các sản phẩm điện tử.
Mà điển hình đó là cái việc lắp ráp các cái sản phẩm về điện thoại di động.
Chỉ trong một vài năm, một vài công ty sản xuất điện thoại di động họ vào Việt Nam họ lắp ráp.
Và lập tức hiện nay thì cái kim ngạch xuất khẩu của điện thoại di động thậm chí đã vượt qua cả xuất khẩu dầu thô.
Tôi cho rằng đấy là những cái bài toán chiến lược mà chúng ta vẫn phải cũng phải xử lý tương tự như vậy đối với ngành công nghiệp ô.
Tôi nghĩ các chính sách phát triển ngành phụ trợ ô tô cần rõ ràng, minh bạch và có lộ trình đủ dài.
Để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Bởi đầu tư vào các ngành công nghiệp hỗ trợ đòi hỏi nhiều vốn, thời gian thu hồi vốn dài hơn so với các ngành khác.
Và VinFast là một doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam mới đầu tư vào lĩnh vực ô tô, đang xây dựng chiến lược phát triển nguồn linh kiện ưu tiên của các nhà sản xuất tại Việt Nam.
Tiếp theo là các nhà sản xuất trong khối ASEAN và trên thế giới.
Thì doanh nghiệp này thì cũng sẽ hỗ trợ và hợp tác với các nhà sản xuất hiện nay.
Cũng như các nhà sản xuất mới để đẩy mạnh việc sản xuất linh kiện.
Với công nghệ hiện đại để có thể sử dụng là 60% tỷ lệ nội địa hóa cho sản phẩm ô tô của mình và tiến tới sẽ là xuất khẩu.
Và đây thì sẽ là một tín hiệu vui để chúng ta có thể tin rằng là trong tương lai không xa thì ngành công nghiệp phụ trợ ô tô sẽ có thêm nhiều điều kiện để vươn lên.
Đã tới thời lượng của Mỗi ngày một nghề.
Thưa quý vị.
Ổi găng từ lâu đã trở thành một thương hiệu mạnh đối với người nông dân ở phường Cự Khối, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Nhờ thực hiện chủ trương chuyển dịch cơ cấu cây trồng thì người nông dân nơi đây đã mạnh dạn đưa cây ổi găng về trồng và diện mạo nông thôn nơi đây đã có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên thì đi cùng với sự phát triển cả về diện tích cũng như năng suất thì đầu ra cho sản phẩm vẫn là bài toán khó.
Để tránh tình trạng được mùa rớt giá và với kinh nghiệm từ các vụ trước thì người trồng ổi ở Cự Khối đã biết điều chỉnh cho cây ổi ra hoa kết trái theo ý muốn.
Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay, xin mời quý vị hãy cùng Thu Trang tìm hiểu về cách trồng ổi cũng như là sản lượng thu hoạch nhờ nghề trồng ổi nơi đây.
Và tới đây bản tin kinh tế tiêu dùng cũng xin được kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Ông Nguyễn Văn Chiến đã có 10 năm trong nghề trồng ổi.
Làm chủ hơn 2 hectare đất trồng.
Trung bình mỗi năm, vườn ổi của ông Chiến cho ra khoảng 20 tấn quả, doanh thu trên 200 triệu đồng.
Với đặc tính dễ trồng, sức sống khỏe, cây ổi găng đã nhanh chóng bén duyên và trở thành thứ quả đặc sản của người dân.
Từ ngày coi là cái phường Cực Khối này được cái sự hỗ trợ đến coi là chuyển đổi cây trồng.
Từ cây ngô, cây đỗ đến giờ phút này thì coi là phường Cự Khối này chuyển đổi cây ổi là cây coi là thiết thực nhất trong cuộc sống.
Tại sao lại chỉ có ở tại phường Cự Khối này mới trồng được cái ổi găng ngon như này?
Ngon thì thứ nhất là do chất đất, chủ yếu là do chất đất.
Thứ hai là người dân biết chăm sóc cây ổi.
Cho ăn cũng không quá.
Là các cô các chị nhìn này, vừa nổi coi là vẫn xanh tốt nhưng quả vẫn trắng ngần ra mà quả vẫn cứng.
Ăn giòn tan mà có độ ngọt đậm và thơm mùi ổi.
Một năm thì mình đạt được hai lứa.
Và tháng 2 ta được một lứa.
Và tháng 10 ta lại được một lứa.
Càng nắng mà nhất là thời điểm này đang thu hoạch, đang thích nghi cho cây ổi.
Mà quả nó ăn vừa giòn vừa ngọt vừa có vị thơm vì nắng hanh như này.
Bát hành bao giờ ổi nó ngon.
Để tránh tình trạng được mùa rớt giá, người dân trồng ổi cự khối đã biết điều chỉnh cho cây ổi ra hoa kết trái theo ý muốn.
Với cách chọn mầm cây khỏe, sau đó chiết cây, bấm ngọn, lộc và hoa.
Sau đó thay thế cây ổi tơ để cây dưỡng sức không cho.

Với thời tiết nắng hanh của tháng 10 này thì chỉ cần chết cây khoảng 4 tháng là ra rễ cây mới.
Làm như vậy, sản lượng ổi sẽ không chín tập trung một lúc, giá bán lại cao và dễ tiêu thụ.
Người ta vào bây giờ người ta mua tại bờ bây giờ là 13, 14 nghìn một cân.
So với coi là ngày mùa thì là 1 cân đánh bằng coi là 4 cân.
Ngày mùa ấy coi là 2 tạ.
Mà coi là ngày bình thường chú thu gọi là 50-70 cân rồi một tạ.
Vườn ổi của hộ gia đình ông Chiến được trồng theo cách tận dụng cách phân hữu cơ tự nhiên để đất trồng được ẩm và tơi xốp.
Nhờ đó cho ra quả rất ngon, ngọt và sạch.
Hiện đang là mùa thu hoạch chính của ổi găng trong năm.
Vào thời cao điểm này, chính quyền nơi đây cũng đang hết sức tạo điều kiện cho bà con mở rộng thị trường để thu.
Ông Chiến phải thuê thêm 4 tới 5 nhân công ở địa phương để thu hoạch ổi.
Hiện toàn phường Cự Khối có khoảng 180 hectare chuyên canh tác ổi găng.
Sản phẩm được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP và có mặt trong các siêu thị lớn trên toàn quốc.
Đời sống của người dân ổn định, yên tâm canh tác, giữ đất, giữ ruộng.